Phát biểu vào sáng nay tại hội thảo tạp chí Cộng sản 90 năm xây dựng và phát triển.
Được tổ chức nhân dịp kỷ niệm 90 năm tạp chí Cộng sản ra đời số đầu tiên.
mùng 5 tháng 8 năm 1930, mùng 5 tháng 8 năm hai nghìn hai mươi.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương khẳng định.
Hội thảo là dịp để nhìn lại chiều dài lịch sử 90 năm và quan trọng hơn là nhìn vào chiều sâu.
Mọi mặt công tác để tổng kết những bài học có giá trị.
Đề xuất các kiến nghị đổi mới, nâng cao chất lượng công tác tạp chí.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ thời kỳ mới.
Tạp chí phải thực hiện tốt hơn nữa chức năng là cơ quan phát ngôn về lý luận.
Và đường lối của Trung ương, của Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Phải thể hiện tính chính thống, chuẩn mực, đúng tầm vóc là vũ khí sắc bén của công tác tư tưởng.
Nhân dịp này, Bộ Biên tập Tạp chí Cộng sản tặng kỷ niệm trương cho 39 cộng tác viên.
Có nhiều tâm huyết, gắn bó và cống hiến cho tạp chí trong thời gian qua.